Mở đầu bản tin, sáng ngày hôm nay 24 tháng 4 là thông tin về vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Và các đơn vị địa phương liên quan.
Trong hai ngày 20 và 23 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố thêm 6 bị can để phục vụ điều tra.
Các bị can bị khởi tố gồm Nguyễn Văn Khước, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Chu Quốc Hải, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Vĩnh Phúc.
Hoàng Văn Nhiệm, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Vĩnh Phúc.
Cao Đại Nghĩa, cán bộ Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đinh Thị Thu Hương, trưởng phòng giá đất bồi thường tái định cư, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Nguyễn Ngọc Huy, giám đốc công ty thẩm định giá Nam Hà.
Cơ quan công an xác định các ông Nguyễn Văn Khước, Chu Quốc Hải và Hoàng Văn Nhiệm.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu để chỉ đạo các đối tượng còn lại.
Tạo điều kiện tính giá tiền sử dụng đất có lợi cho công ty bất động sản Thăng Long của Hậu.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 200 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra tại Yên Bái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam một bị can để tiến hành điều tra.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 22 tháng 4 tại nhà máy xi măng thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Xảy ra vụ tai nạn lao động đã khiến cho 7 công nhân tử vong và 3 công nhân bị thương.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ điều tra thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn lao động.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Mạnh Hùng.
Chú tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng.
Về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Hiện vụ án đang được điều tra để làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của bị can Hùng.
Cũng như những vi phạm có liên quan để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam Lê Văn Sự, trú tại huyện Ngọc Lặc.
Tỉnh Thanh Hóa về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Tháng 3 năm 2024, Sự đã nảy sinh ý định giả danh công an để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của người khác.
Sự thông tin với nhiều người mình là trung tướng công an có nguồn tiền lớn.
Muốn chuyển từ nước ngoài và cần có tài khoản ngân hàng ở Việt Nam để nhận.
Nếu giao dịch thành công, Sử sẽ cho chủ tài khoản hưởng 5% hoa hồng.
Tuy nhiên, chủ tài khoản phải đưa cho Sự số tiền 20 triệu đồng để nâng cấp tài khoản VIP.
Với thủ đoạn này, Sự đã chiếm đoạt 170 triệu đồng của năm bị hại ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Vũ Thị Tuyết.
Có tên gọi khác là Phượng, trú tại tỉnh Ninh Bình.
Hiện ở thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương về hành vi môi giới mại dâm.
Trước đó, cơ quan công an đã bắt quả tang Tuyết cùng với bốn cô gái.
Đang bán dâm cho khách.
Điểm đáng chú ý, cả bốn cô gái này đều hoạt động theo sự dẫn dắt môi giới của Tuyết.
Theo điều tra, Tuyết từng là gái bán dâm ở Lào và là quản trị viên của nhóm Phố Đèn Đỏ Hải Dương.
Với 2.200 thành viên chuyên đăng tin bài có nội dung liên quan đến hoạt động mua bán dâm.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Cùng với việc bắt giữ Tuyết, lực lượng công an cũng đã kịp thời ngăn chặn Tuyết câu kết.
Với các đối tượng khác để xuất cảnh sang Cộng hòa Mali để hành nghề mại dâm.
Và hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục phối hợp điều tra để mở rộng vụ án này. Thưa quý vị, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có văn bản gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm.